Thưa quý vị, vào đầu tháng 4 tại thôn Háng Chua Say, xã Chế Cu Nha, huyện Mù Cang Chải.
Đã phát hiện thêm 15 khối đá khắc cổ hình dạng ruộng bậc thang.
Giống như đã từng phát hiện được ở các thôn Hồng Nhì Pá, Tà Gênh, Hú Chủ Lình, xã Lao Trải.
Khối đá khắc cổ mới được phát hiện tại Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Nằm ở độ cao khoảng 1.000 mét so với mực nước biển.
Và cách trụ sở Ủy ban nhân dân xã Chế Cu Nha khoảng 4 km đường chim bay về hướng đông.
Các khối đá cổ chạm khắc khá nhiều loại hình từ 0,5 đến 4 mét khối.
Nằm thành hai cụm cách nhau khoảng 15 mét theo hướng Bắc Nam.
Hai cụm đá khắc cổ có hình dạng trụ, hình tháp, hình búp măng và đều có mặt hơi lồi.
Trên bề mặt chạm khắc phủ kín hình tròn đồng tâm lõm, hình thoi lõm, hình ruộng bậc thang.
Điểm khác biệt phát hiện mới đây là các phiến đá tập trung khá nhiều ở thôn Háng Chua Say.
Vì vậy, các chuyên gia cho rằng đây có thể là địa điểm của trung tâm bãi đá khắc cổ Mù Cang Chải.
Dưới góc độ dân tộc học, các chuyên gia khảo cổ học đánh giá có thể các vết khắc trên đá là của người Mông bản địa.
Vì không gian môi trường đang sản xuất canh tác lúa nước trên ruộng bậc thang rất gần gũi với các vết khắc trên đá hiện nay.
Và có niên đại vào khoảng thế kỷ 16, 17, có thể vẫn là các bản thiết kế ruộng bậc thang hoặc họa lại ruộng bậc thang trên đá.